Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng của.
Truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay. Mở đầu sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Kính mời quý vị quan tâm theo dõi. Thưa quý vị, sáng nay ngày 25 tháng 8, Tòa án Nhân dân.
Thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Nguyễn Đức Trung và 14 bị cáo khác trong vụ nâng khống giá cây xanh tại Hà Nội. Đây là vụ án thứ.
Tư, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung phải ra hầu tòa.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Đức Trung bị Viện Kiểm sát truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền.
Hạn trong khi thi hành công vụ, 14 bị cáo còn lại bị truy tố về các tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, mua bán trái phép hóa đơn, buôn lậu, thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng. Theo cáo trạng, trước năm 2016, công tác trồng mới thay thế cây xanh ở Hà Nội.
Được thực hiện theo hình thức đấu thầu. Đến tháng 12 năm 2015, khi được bổ nhiệm là Chủ tịch Ủy ban.
Nhân dân thành phố Hà Nội, ông Nguyễn Đức Trung đã chỉ đạo tạm dừng toàn bộ việc đấu thầu cây xanh.
Chuyển sang đặt hàng từng quý, đồng thời chỉ đạo giám đốc sở xây dựng phải đặt hàng trực tiếp của.
Công ty Sinh Thái Xanh do Bùi Văn Mận làm giám đốc. Thực hiện chỉ đạo của bị cáo Trung từ năm hai nghìn.
Đến năm 2019, Ban duy tu các công trình kỹ thuật đô thị thuộc Sở Xây dựng ký hợp đồng với công ty.
Công viên cây xanh.
Và công ty Sinh Thái Xanh đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước 34 tỷ đồng. Dự kiến phiên tòa sẽ được diễn ra trong 5 ngày.
Thưa quý vị, sau thời gian dài trinh sát thì phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Nam vừa triệt phá một cơ sở chuyên sản xuất.
Keo dán gạch là giả của một nhãn hiệu nước ngoài. Hành vi này của các đối tượng không chỉ gây thiệt hại về kinh tế.
Cho người tiêu dùng khi phải bỏ tiền thật ra mua hàng giả.
Mà còn có nguy cơ gây mất an toàn cho nhiều công trình xây dựng khi sử dụng loại keo kém chất lượng này.
Bất ngờ kiểm tra một doanh nghiệp trên địa bàn xã Thi Sơn, huyện Kim Bảng, Hà Nam.
Cơ quan công an phát hiện gần 2.000 bao keo dán gạch có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu của sản phẩm do doanh nghiệp Thái Lan sản xuất.
Kết quả giám định của Viện Khoa học Sở hữu trí tuệ thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ cho thấy.
Những sản phẩm bị thu giữ đã xâm phạm quyền sở hữu công nghiệp đối với thương hiệu đã được bảo hộ tại Việt Nam.
Hiện tại công ty tôi đang sản xuất cái mặt hàng keo dán gạch, nhưng trong quá trình sản xuất thì có những đơn vị họ cũng yêu cầu là có cái hình ảnh con cá sấu.
Được in lên sản phẩm keo dán gạch thì tôi có tải một hình ảnh con cá sấu trên mạng về để cho vào cái bao bì mang thương hiệu công ty tôi.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã khởi tố đối với hai bị can, lần lượt là tổng giám đốc và nhân viên pha trộn nguyên liệu của công ty.
Theo khai nhận, do biết đến sản phẩm keo rán gạch mang nhãn hiệu con cá sấu của Thái Lan đang được bán chạy trên thị trường.
Nên các đối tượng đã nảy sinh lòng tham và lên kế hoạch thực hiện việc sản xuất hàng giả bằng cách tải hình ảnh thương hiệu của doanh nghiệp trên.
Để gắn lên bao bì sản phẩm mà công ty tự thiết kế.
Cơ quan công an đã điều tra làm rõ từ đầu năm 2022 đến nay.
Các đối tượng đã sản xuất và bán ra thị trường trên 108 tấn keo dán gạch giả với tổng trị giá gần 500 triệu đồng.

đồn biên phòng pohen bộ đội biên phòng tỉnh quảng ninh vừa bắt giữ vụ vận chuyển gần hai tấn nội tạng động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ
Định của pháp luật. Đồn biên phòng Pò Hèn, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ninh vừa bắt giữ vụ vận chuyển gần 2 tấn nội tạng động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vào giờ ngày 24 tháng 8, trên quốc lộ 18C thuộc thôn Thán Phún, xã Hải Sơn, thành phố Móng Cái.
Đội tuần tra bảo vệ biên giới của đồn biên phòng Pò Hèn phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 29C.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra và phát hiện trên xe chở 1,6 tấn nội tạng đông lạnh.
Lái xe Phạm Minh Hiền và Ninh A Lý cùng chú tại Móng Cái không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số hàng trên.
Đồn biên phòng Pò Hèn đang hoàn tất hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ việc công ty MHG Sâm Ngọc Linh đang bị nhiều người dân tố cáo với cơ quan chức năng.
Đề nghị làm rõ dấu hiệu lừa đảo góp vốn dưới hình thức mua cổ phần.
Trong đó nạn nhân thì phần lớn là người góp vốn, là cán bộ nghỉ hưu, người già.
Trong đó thì có nhiều người được chi trả phần trăm hoa hồng nên đang lo sợ có liên quan.
Chưa khai báo với cơ quan công an.
Bà Đào Thị Bảo, quê tỉnh Hải Dương, là kế toán của một doanh nghiệp.
Nhưng giờ áp lực với khoản vay hơn 1,7 tỷ đồng.
Gia đình bà hiện đang rơi vào cảnh khốn đốn.
Toàn bộ số tiền tích góp cả đời của bà đã đổ dồn vào ba hợp đồng mua cổ phần, góp vốn, vay vốn.
Bà còn vay cả bạn bè, lối xóm, cùng cả khoản vay của mẹ đẻ là 30 triệu đồng.
Giờ mẹ bà đang nằm viện, bà đến công ty xin rút một ít cũng không được.
Nếu mà đây đúng là chương trình chủ trương của nhà nước mình thì chúng tôi cũng khá giả lên mà đất nước mình cũng sẽ là mạnh lên chứ.
Nên là chúng tôi tin tưởng, chúng tôi đầu tư ở đây, nhưng khi mà bị phát hiện ra lừa đảo này thì tôi suy sụp, tôi gục ngã hoàn toàn.
Tôi đang đi làm, tôi không thể đi làm được nữa.
Và bây giờ tôi cũng không biết lấy tiền đâu để mà trả cho nhà hàng xóm.
Bản thân tôi bây giờ tôi đang nuôi con tôi là cháu đang học đại học.
Lúc cháu học đại học cháu cũng đi làm thêm, cháu cũng góp cho tôi được mấy triệu gửi vào đây, con nhờ mẹ gửi vào đây.
Bây giờ là hết sạch, chả còn gì.
Không chỉ bà Bảo, hiện phần lớn nạn nhân của công ty MHG Sâm Ngọc Linh là người già, cán bộ hưu trí.
Nhiều người ngại với con cháu, gia đình, lối xóm nên đã không dám đứng ra tố cáo.
Bên cạnh đó, nhiều người cũng sợ bị liên quan khi giới thiệu người thân tham gia và nhận được phần trăm hoa hồng từ công ty.
Khi mà em đến thì trực tiếp làm việc với chị Hạnh trong phòng thì chị cũng có nói về vấn đề là khi mà đầu tư thì sẽ trích cái phần trăm.
Ví dụ như là 5% hoặc 7% tùy vào cái từng thời điểm và từ đấy.
Nhưng khi mà em nhận được cái số tiền đấy, em là người đầu tư xong em nhận được thì em cũng ví dụ như là em cũng chia sẻ với các cô chú, ví dụ như là các cô chú đi cùng.
Hỏi là đầu tư như thế nào, như thế nào thì em không chia sẻ và em trực tiếp toàn bộ các cô chú đi cùng với em.
Gọi là ví dụ như 4, 5 người là hôm đấy là cùng vào ngày hôm đấy, và khi mà ngồi cùng chia sẻ và cùng đều hưởng cái đấy.
Lắm hôm là về đêm cũng rất là tiếc, mất ngủ.
Trong đó thì như bản thân tôi thì vợ thì cũng mất sớm, nuôi hai cháu.
Cũng không dám nói với con.
Vì thì đấy, tình hình thì cuộc sống thì.
Rất là khó khăn cả một cái quá trình trong cuộc sống của mình để tích lũy từ mồ hôi nước mắt của mình, rồi bây giờ tự nhiên lại có người người ta lừa đảo mình cũng gọi là tột cùng của sự bức xúc.
Mà bản chất là họ giới thiệu chỉ vì cái phương thức kinh doanh hoặc là vì cái việc là tham gia nhiều người và vì lợi nhuận thôi.
Động viên khuyến khích những người mà đã từng tham gia vào cái mạng lưới này.
Lên để khai báo để làm rõ sự thật khách quan, để đưa những đối tượng mà lừa đảo thực sự ra trước ánh sáng.
Theo luật sư Nguyễn Giang Thiêm, nếu công ty MHG chưa trồng sâm Ngọc Linh, nhưng trên website công ty giới thiệu nghiên cứu trồng sâm Ngọc Linh, sản xuất, phân phối sản phẩm sâm Ngọc Linh, cùng nhiều thông tin không có thật để lôi kéo nhà đầu tư, được xem là hành vi gian dối và có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Việc mà các nhà đầu tư.
Người dân chuyển tiền cho công này và thực hiện bằng các hợp đồng thì đương nhiên là nó tuân thủ các quy định pháp luật rồi.
Nhưng mà trước đó thì sao?
Như tôi đã nói là chia ra làm các giai đoạn.
Trước đó để mà nhà đầu tư dẫn đến cái việc mà ký hợp đồng này thì công ty đã sử dụng các cái thủ đoạn gian dối, đưa ra các thông tin gian dối.
Vì vậy mà tôi cho rằng là cái vụ việc này có đủ dấu hiệu hình sự và cụ thể ở đây là đủ các yếu tố để cấu thành cái tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo điều 174 Bộ luật Hình sự. Hiện cơ quan chức năng đã vào cuộc xác minh vụ việc.

Chú ý khác, lãnh đạo cảng hàng không quốc tế Nội Bài cho biết dự kiến.
Tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam. Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đã có công văn khẩn gửi các bộ ngành trung ương.
Về chấm dứt thời gian thí điểm hoạt động của Ban Quản lý An toàn thực phẩm.
Để hoàn thiện hồ sơ trình Thủ tướng.
Động thái này nhằm thực hiện đề nghị của Văn phòng Chính phủ về việc Thành phố Hồ Chí Minh.
Lấy ý kiến của các bộ Y tế, Công thương, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tư pháp và Thanh tra Chính phủ.
Và lấy ý kiến thẩm định của Bộ Nội vụ về việc chấm dứt thời gian thí điểm hoạt động.
Của Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp Hcm.
Sau đó hoàn thiện hồ sơ, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 30 tháng 8.
Do đó, để hoàn thiện hồ sơ báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét, quyết định.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đề nghị các bộ, cơ quan quan tâm.
Có ý kiến liên quan đến kiến nghị chấm dứt thời gian thí điểm hoạt động.
Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố, gửi về thành phố Hồ Chí Minh trước ngày 25 tháng 8.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV cho biết liên danh Việt Tu là nhà thầu.
Trúng gói thi công xây dựng và lắp đặt thiết bị. Cùng với đó là việc xây dựng.
Và lắp đặt các thiết bị công trình nhà ga với khách hàng sân bay Long Thành.
Với tổng trị giá hơn 35.000 tỷ đồng.
Liên danh Viettel trúng thầu gói 5.10 về thi công xây dựng và lắp đặt thiết bị.
Công trình nhà ga hành khách, giá trúng thầu là hơn 27.800 tỷ đồng.
Và gần 339 triệu đô la Mỹ, hơn 8.100 tỷ đồng.
Thời gian thực hiện hợp đồng là 1.170 ngày, tương đương 39 tháng.
Ngay sau khi thông tin Viettel được công bố, cổ phiếu nhóm doanh nghiệp này cũng tăng mạnh.
Trong phiên 25 tháng 8, PHC tăng 3,3%, CC1 leo dốc 5,4% và HAN tăng 4,3%.
Thưa quý vị, trong bối cảnh thiếu đơn hàng sản xuất, công ty Boeing Việt Nam.
Tiếp tục cắt giảm nhân sự lần thứ ba trong năm nay.
Đợt này thì công ty cắt giảm hơn 1.200 lao động.
Theo đó, công ty này dự kiến sẽ thỏa thuận chấm dứt hợp đồng lao động.
Với 1.221 người trong thời gian tới.
Đây là lần thứ ba công ty này thông báo cắt giảm lao động.
Cụ thể, các đợt trước diễn ra vào tháng 2 năm 2023, cắt giảm hơn 2.300 công nhân lao động.
Tháng 5 năm 2023 giảm khoảng 5.700 người.
Tổng số lượng cắt giảm 3 lần khoảng 9.000 người.
Lý do được đề cập dẫn đến việc cắt giảm lao động hàng loạt.
Theo đơn vị này là do sự sụt giảm đơn hàng.
Mặc dù đã nỗ lực đàm phán với các đối tác.
Nhưng với tình hình kinh tế thế giới hiện còn nhiều khó khăn.
Buộc công ty trách nhiệm hữu hạn Boeing Việt Nam.
Phải tiếp tục điều chỉnh cơ cấu tổ chức.
Thỏa thuận chấm dứt hợp đồng lao động với người lao động.
Thưa quý vị, sáng ngày 25 tháng 8.
Lễ hội ẩm thực chay quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức diễn ra.
Tại cầu Ánh Sao, công viên Cảnh Đồi, quận 7.
Với chủ đề ngon và lành.
Lễ hội được diễn ra từ ngày 25 cho đến ngày 27 tháng 8.
Đây là sự kiện văn hóa lễ hội để người dân được tiếp cận.
Các thực phẩm xanh, sạch, có nguồn gốc thực vật.
Tạo cầu nối từ nông trại đến bàn ăn.
Và là sân chơi cho đầu bếp Việt.
Sự kiện cũng góp phần đẩy mạnh thông điệp.
Ăn sạch sống khỏe, đưa khách tham quan thưởng thức.
Các món ăn cổ truyền lẫn hiện đại.
Lễ hội diễn ra với nhiều sự kiện tiệc buffet chay.
Có hơn 100 món chay do hơn 150 chef.
Hội đầu bếp Tp Hcm tham gia.
Xác lập kỷ lục tiệc buffet chay.
Có nhiều đầu bếp phục vụ nhất Việt Nam thực hiện.
Tổ chức các cuộc thi.
Cuộc thi Brain Tap 2000.
Với 30 đội đầu bếp tham gia.
Và mâm cỗ chay đặc sắc nhất.
Dành cho tất cả mọi người tham gia.
Chương trình Trọn vị an lành ấm tình quận 7.
Tổ chức chăm lo bữa cơm ngon.
Cho 260 trẻ em cơ nhở có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn và bữa cơm ấm tình quân dân.
Ngày hội kết nối giao thương F&B.
Do Liên đoàn Lao động quận 1.
Phối hợp với Hiệp hội ẩm thực Thành phố Hồ Chí Minh.
Hội Doanh nghiệp quận 1 tổ chức.
Vừa được khai mạc sáng nay ngày 25 tháng 8.

Đã tham gia trưng bày giao thương hàng hóa.
Giới thiệu các ứng dụng công nghệ chuyển đổi số.
Tại ngày hội hứa hẹn nhiều hoạt động kết nối thiết thực.
Lĩnh vực ẩm thực F&B.
Là một trong những điểm nhấn đặc biệt.
Trong hoạt động thương mại dịch vụ.
Thế mạnh riêng có trên địa bàn quận 1 tp hcm.
Diễn ra trong 3 ngày.
Từ ngày 25 đến ngày 28 tháng 8.
Ngày hội F&B.
Bao gồm không gian triển lãm kết nối giao thương.
Tư vấn chia sẻ trải nghiệm ẩm thực.
Với hơn 54 gian hàng.

Ngày hội có 6 talk show, một workshop.
Với những chủ đề thiết thực.
Tạo cầu nối giao lưu trao đổi giữa doanh nghiệp với doanh nghiệp.
Với các chuyên gia diễn giả hàng đầu trong ngành F&B.
Trong khuôn khổ ngày hội.
Ban tổ chức còn tổ chức sân chơi chuyên nghiệp.
Cho các bartender mang tên nghệ thuật pha chế.
Đây là tiền đề để tiến cử và phát triển.
Các tài năng tham gia các cuộc thi pha chế.
Trên toàn quốc và quốc tế, đóng góp.
Vào sự phát triển chung của ngành F&B.
Sau khi bật tăng trên mốc là 68 triệu đồng.
Mỗi lượng trong phiên giao dịch sáng qua.
Sáng nay ngày 25 tháng 8 thì giá vàng.
Trong nước đã trở lại giao dịch.
Trong vùng 67 triệu đồng mỗi lượng.
Mở cửa phiên sáng nay.
Tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh.
Giá vàng SJC được công ty.
Vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết.
Ở mức 67,25 triệu đồng.
Trên một lượng mua vào và 67,85 triệu đồng.
Trên một lượng bán ra.
Giảm 100.000 đồng trên một lượng.
Ở chiều mua vào và bán ra.
So với chốt phiên trước đó.
Trong khi đó, vàng nhẫn 4 số 9.
Tại SGC được giữ nguyên khi mua vào.
triệu đồng và bán ra.
Lên 57 triệu đồng.
Tại thị trường quốc tế, giá vàng thế giới.
Đứng ở mức 1.916 đô la Mỹ trên một ao.
Giảm nhẹ 2 đô la Mỹ trên một ao.
So với cùng giờ sáng qua.
Quy đổi tương đương, vàng thế giới.
Có giá 55,81 triệu đồng.
Trên một lượng, chưa bao gồm thuế và phí.
Thấp hơn khoảng 12 triệu đồng.
Trên một lượng so với giá vàng trong nước.
Hôm nay 25 tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cục An toàn thông tin, Bộ Thông tin Truyền thông.
Phối hợp chi cục về chi hội về an toàn thông tin.
Của phía Nam tổ chức hội thảo.
Với triển lãm với chủ đề là.
Công nghệ mới và an ninh mạng.
Trong kỷ nguyên chuyển đổi số trí tuệ nhân tạo.
Hội thảo và triển lãm an toàn thông tin.
Khu vực phía Nam là sự kiện thường niên.
Quan trọng, thu hút sự quan tâm.
Của giới khoa học công nghệ.
Trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Và an toàn thông tin, sự quan tâm.
Của các đơn vị doanh nghiệp.
Trong chiến lược chuyển đổi số.
Cơ quan quản lý nhà nước cấp trung ương.
Và địa phương. Được biết, một ngày trước khi diễn ra.
Triển lãm đã có một hội thảo của 20 lãnh đạo.
Sở Thông tin Truyền thông khu vực miền Trung.
Và miền Nam cùng lãnh đạo Cục An toàn thông tin.
Bộ Thông tin Truyền thông về vấn đề.
Bảo mật dữ liệu trong chuyển đổi số.
Trung tâm giám sát an toàn không gian mạng.
thống kê trong bảy tháng đầu năm hai nghìn hai mươi
Có 9.519 cuộc tấn công mạng.
Gây ra sự cố vào các hệ thống thông tin.
Trong đó riêng tháng 7.
Có 988 cuộc, ngăn chặn.

Đặc biệt nhiều trang giả mạo các ngân hàng, tổ chức tài chính.
Quan trọng hơn, trung tâm đã phát hiện.
Hơn 56.300 điểm yếu lỗ hổng an toàn thông tin.
Tại các hệ thống thông tin.
Của cơ quan tổ chức nhà nước. Thì cơ sở hạ tầng trọng yếu là những cơ sở hạ tầng mà khi mà bị tấn công thì cái mức độ ảnh hưởng rất là lớn. Và hiện nay á, thì các cuộc tấn công mạng thì ngày càng nâng cao và cái mức độ tinh vi thì ngày càng phức tạp. Đấy, những cái hacker họ sẽ có những cái mã độc và họ sẽ tấn công vào hệ thống và họ sẽ đi qua những cái lớp phòng thủ và đi vào trong hệ thống. Thì việc mà bảo vệ những cái dữ liệu đó là một cái thách thức.
Trước thực trạng phức tạp.
Của các cuộc tấn công mạng.
Đặc biệt với sự tham gia.
Của trí tuệ nhân tạo và cách thức hoạt động.
Của hacker. Hội thảo và triển lãm an toàn thông tin.
Phía Nam năm 2023.
Dành nhiều phiên thảo luận chuyên sâu.
Về nhận diện và phòng vệ.
Những trao đổi giữa doanh nghiệp công nghệ cùng Cục An toàn thông tin.
Vụ thanh toán ngân hàng nhà nước.
Đã đưa ra các phương hướng và cách thức bảo vệ dữ liệu.
Trong xu thế phát triển của những công nghệ mới hiện nay.
Chuyển đổi số.
Là chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước.
Nhằm tăng cường sức cạnh tranh.
Của nền kinh tế.
Tăng cường tính phục vụ.
minh bạch bản thân
Và hiệu quả của các cơ quan nhà nước.
Đẩy nhanh quá trình xây dựng.
Chính quyền số, kinh tế số.
Và xã hội số.
Tuy nhiên, việc đảm bảo an toàn thông tin.
Cho dữ liệu trên các nền tảng số.
Đảm bảo an toàn.
Cho thông tin cá nhân của người dân.
Trong bối cảnh ứng dụng.
Trí tuệ nhân tạo.
Tiềm năng như ChatGPT, Deepfake.
Đang được các tổ chức.
Tội phạm mạng.
Các hacker sử dụng.
Và có mục đích lừa đảo.
Cũng như tấn công mạng.
Đang là một thách thức lớn.
Đối với cộng đồng an toàn thông tin.
Với một chương trình hội thảo phong phú.
Với sự tham gia đông đảo.
Của các chuyên gia, nhà quản lý.
Tôi tin tưởng rằng.
Các vấn đề thách thức trên.
Sẽ được hội thảo.
Bàn bạc, trao đổi.
Chia sẻ, nhận diện.
Và đề ra các giải pháp ứng phó phù hợp.
Lợi nhuận từ việc đón khách dọc đường.
Đem lại lợi nhuận không hề nhỏ cho các nhà xe.
Do không bán vé nên ngành thuế.
Rất khó xác định doanh thu để có thể thu thuế.
Trong khi đó, việc xử phạt đối với.
Các lỗi đón và trả khách.
Hầu hết chỉ áp dụng với việc là người lái xe.
Nhiều ý kiến cho rằng đây là điều bất cập.
Và cần có những chế tài đủ mạnh hơn nữa.
Mới có thể kéo giảm việc nạn là xe dù, bến cóc.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế Phương Nam hôm nay.
Đây là buổi tuần tra, kiểm tra, xử lý vi phạm giao thông.
Đối với xe khách dừng, đổ, đón trả khách.
Không đúng nơi quy định.
Trong hơn một giờ đồng hồ, tổ liên ngành.
Giữa cảnh sát giao thông và thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Đã xử lý, lập biên bản 4 trường hợp.
Lái xe đón trả khách không đúng nơi quy định.
Đội thanh tra giao thông số 5 sẽ.
Lập biên bản đối với hành vi.
Đón trả hành khách không đúng nơi quy định.
Trên những tuyến đường đã xác định.
Nơi đón, trả khách.
Được quy định tại điểm D khoản 5 điều 23.
Nghị định 100/2019.
Ngày 30 tháng 10.
Sửa đổi bổ sung.
nghị định một trăm hai mươi ba hai nghìn hai mươi một
Nghị định Chính phủ.
Và các biện pháp ngăn chặn bảo đảm.
Xử lý vi phạm hành chính được áp dụng gồm.
Tạm giữ giấy phép lái xe.
Về công tác kiểm tra, xử lý đối với.
Hoạt động xe dù, bến cóc, cảnh sát giao thông.
Các đội, trạm thuộc phòng cảnh sát.
Giao thông đường bộ, đường sắt.
Công an tp Hcm và các đơn vị.
Thuộc thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Cũng thường xuyên tổ chức nhiều đợt ra quân.
Đầu năm 2023 đến nay.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an thành phố đã kiểm tra.
Phát hiện và xử lý.
Trường hợp xe khách vi phạm.
Với dự kiến.
Việc nộp tiền vào kho bạc nhà nước.
Hơn 4 tỷ đồng.
Trong đó thì có đến ba.

Dừng đỗ không đúng nơi quy định.

Đón trả khách.
Không đúng nơi quy định.
Ngoài ra thì lực lượng cảnh sát.
Công an thành phố còn phát hiện.
Trên 140 phương tiện vi phạm.
Về hợp đồng vận chuyển.
Và danh sách hành khách.

Hóa trên khoang hành khách.
Việc phát hiện, kiểm tra, xử lý.
Đang gặp một số khó khăn như.
Lái xe, phụ xe thường cảnh giác lực lượng chức năng.
Việc dừng đón trả khách diễn ra.
Bên trong các bến cóc.
Tại các tuyến đường hoạt động đón trả diễn ra nhanh chóng.
Các điểm nóng thường xuyên có người cảnh giới.
Để báo cho tài xế.
Đáng nói hơn, việc ghi bắt quả tang tài xế đón trả khách.
Cũng rất khó khăn.
Việc xử phạt cần phải có cơ sở dữ liệu.
Như là dữ liệu.
Giám sát hành trình.
Rồi camera giám sát hành trình.
Của ngành giao thông vận tải.
Trước cái tình hình trên.
Thì phòng cảnh sát giao thông đường sắt sẽ tiếp tục.
Kiến nghị các cấp có thẩm quyền.
Để trao đổi và phối hợp với ngành giao thông vận tải.
Trong việc chia sẻ cơ sở dữ liệu.
Dùng chung để nâng cao hiệu quả.
Trong công tác quản lý nhà nước.
Và đề xuất chính quyền địa phương.
Cũng như là Ủy ban nhân dân quận huyện.
Thành phố Thủ Đức cùng chung sức.
Với lực lượng công an trong công tác kiểm tra, xử lý nghiêm.
Những cái bãi trông giữ xe.
Trá hình, núp bóng.
Để cho các cái phương tiện.
Đón trả khách từ bên trong bến bãi.
Quan điểm của phòng cảnh sát giao thông đường sắt.
Là đối với các loại hình vận tải.
Các cái xe dù bến cóc.
Chúng tôi quyết liệt và xử lý.
Triệt để xử lý nghiêm.
Không có vùng cấm.
Tình trạng xe dù bến cóc đang là.
Vấn đề nóng trên địa bàn thành phố.
Đòi hỏi sự vào cuộc xử lý quyết liệt.
Từ phía các lực lượng chức năng và chính quyền.
Để giải quyết triệt để, đảm bảo.
An ninh trật tự, gìn giữ văn minh đô thị.
Thiết nghĩ ngoài việc tăng cường.
Hơn nữa công tác tuần tra, kiểm tra.
Các ngành chức năng cần phát huy hiệu quả.
Hệ thống camera giao thông đã được trang bị.
Tại các nút điểm giao thông công cộng.
Kết hợp với hình thức phạt nguội, thu hồi phù hiệu.
Đối với người, phương tiện vi phạm.
Bên cạnh đó, vì sự an toàn.
Của chính mình và người khác.
Người dân cũng cần nâng cao tính tự giác.
Chủ động vào bến đi xe thay vì chấp nhận.
Đi xe không rõ luồng tuyến.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ rủi ro không đáng có.